Khi đang vui chơi, vô tình hai cháu bé bị ngã tụt chân xuống hệ thống thoát nước của dự án đang xây dựng.
Do hệ thống rãnh thoát nước sâu, các cháu không tự giải thoát và ngày càng bị lún dần xuống và bị đuối nước.
Thật may mắn một chiến sĩ công an sinh sống gần đó đã nghe tiếng kêu cứu và kịp thời có mặt.
Đó là Thiếu tá Hoàng Hữu Bình, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Hải Dương.
Khi nghe tiếng kêu cứu, anh đã ngay lập tức lao đến.
Thấy hai cháu đang chìm giữa hồ nước sâu, không đắn đo suy nghĩ.
Thiếu tá Bình vội lao xuống hố nước sâu, vừa lẫn nhiều bùn đất, kịp thời đưa hai cháu lên bờ.
Sau khi sơ cứu, hô hấp nhân tạo giúp các cháu tỉnh lại, anh đã đưa hai cháu vào bệnh viện cấp cứu.
Sau 3 ngày điều trị, hiện sức khỏe hai cháu đã ổn định.
Cảm phục hành động của thiếu tá Hoàng Hữu Bình, gia đình hai cháu đã viết thư cảm ơn nghĩa cử cao đẹp của chiến sĩ công an.
Đã giúp các cháu thoát khỏi hố tử thần về đoàn tụ với gia đình bình an và mạnh khỏe.
Hành động của Thiếu tá Hoàng Hữu Bình đã góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.